Chiều qua theo giờ địa phương tại thành phố Sochi, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga.
Ngay sau khi kết thúc hội đàm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin.
Đã chứng kiến lễ ký kết các văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Các văn kiện được ký kết lần này gồm Hiệp định giữa Chính phủ Việt Nam và Chính phủ Liên bang Nga.
Về hợp tác trong lĩnh vực bảo đảm an ninh thông tin quốc tế.
Nghị định thư sửa đổi, bổ sung hiệp định về trung tâm nhiệt đới Việt Nga.
Thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Y tế của Việt Nam và cơ quan liên bang về giám sát bảo vệ quyền của người tiêu dùng.
và bảo đảm vệ sinh dịch tễ.
Bản ghi nhớ giữa Bộ Công Thương Việt Nam và Bộ Năng lượng Liên bang Nga.
Về hợp tác cung cấp khí tự nhiên hóa lỏng và phát triển nhiệt điện khí tại Việt Nam.
Bản ghi nhớ về củng cố hợp tác giữa Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam với Bộ Nông nghiệp Nga, chương trình hợp tác văn hóa giữa Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch Việt Nam với Bộ Văn hóa Nga giai đoạn 2019-2021, bản ghi nhớ về hợp tác giữa Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
bản ghi nhớ giữa bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn việt nam với bộ nông nghiệp nga
Về định hướng dư luận đối với dự án Trung tâm Khoa học và Công nghệ hạt nhân.
Biên bản ghi nhớ về hợp tác giữa Công ty Cổ phần Đại chúng Gazprom, Tập đoàn Dầu khí Việt Nam và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Thỏa thuận về các điều kiện cơ bản tham gia hợp đồng phân chia sản phẩm dầu khí lô 09 209 trên thềm lục địa Việt Nam.
Giữa Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN và Zarubezhneft.
Bản ghi nhớ giữa Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội SHB và Ngân hàng Đầu tư Quốc tế IIB.
Hợp đồng tài trợ chung giữa Ngân hàng Hợp tác Kinh tế Quốc tế IBEC và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội SHB.
Với hạn mức ban đầu là 20 triệu euro tài trợ cho các giao dịch thương mại của SHB.